Tại tỉnh Thái Nguyên, Bộ Xây dựng vừa tổ chức hội nghị công bố quy hoạch xây dựng vùng chiến khu cách mạng ATK.
Liên tỉnh Thái Nguyên, Tuyên Quang, Bắc Kạn đến năm hai nghìn ba mươi.
Vùng quy hoạch ATK liên tỉnh Thái Nguyên Tuyên Quang Bắc Kạn có quy mô diện tích gần 5.700 km hai.
Quy hoạch này nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa, di tích lịch sử gắn với việc giáo dục truyền thống cách mạng.
Yêu nước của dân tộc trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Đây còn là vùng phát triển kinh tế công nông lâm nghiệp và hoạt động du lịch theo hướng bền vững.
Hướng tới một trung tâm du lịch sinh thái, văn hóa, lịch sử cấp quốc gia cho cả vùng đến năm 2030.
Bộ Xây dựng đề nghị các tỉnh trong vùng cần sớm quan tâm đề xuất với chính phủ cơ chế.
Chính sách ưu tiên phát triển vùng phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương.
Đồng thời, trên cơ sở quy hoạch được công bố, các tỉnh tiến hành các bước đề xuất quy hoạch phân khu cụ thể gửi về Bộ Xây dựng.
Kết thúc hội nghị, lãnh đạo Bộ Xây dựng đã trao hồ sơ quy hoạch cho đại diện 3 tỉnh trong vùng quy hoạch.